Từ xa xưa đã được Đông y dùng để chữa ù tai, đau tai, điếc tai, nghe kém. Ngày nay, nhiều nghiên cứu hiện đại cũng cho thấy hoạt chất trong cây cối xay có tác dụng đối với người đang mắc các bệnh viêm nhiễm ở tai. Từ công dụng của cây cối xay, các nhà khoa học đã nghiên cứu kết hợp thảo dược này cùng nhiều vị thuốc khác như đan sâm, vảy ốc, câu kỷ tử để tạo ra sản phẩm giúp hỗ trợ tăng cường lưu thông khí huyết, tăng cường sức khỏe thính giác.
Thường gặp do sùi, u ở vòm họng, do viêm mũi xoang mủ. Có trường hợp mắc bệnh do viêm nhiễm đường hô hấp, dị nguyên, bệnh lý trào ngược, không khí ô nhiễm, thời tiết lạnh cũng là những tác nhân gây ra viêm tai giữa ở hiện nay.
Dấu hiệu thường gặp của người viêm tai giữa khởi đầu là đau tai, sau đó chảy nước tai và sức nghe giảm.
Ngoài ra có những dấu hiệu ít gặp như ù tai, chóng mặt thường được phát hiện ở trẻ lớn, có trường hợp sốt, sưng đau tai, chán ăn và khó ngủ.
Để phát hiện bệnh, người lớn cũng như trẻ em cần được bác sĩ chuẩn đoán như dùng đèn soi tai có kính phóng đại, kính hiển vi soi tai và nội soi tai.
Có nhiều cách điều trị bệnh viêm tay giữa, trong đó phương pháp điều trị nội khoa là chủ yếu.
Theo đó, kháng sinh uống là thuốc được lựa chọn hàng đầu.
Việc lựa chọn kháng sinh dựa trên kiến thức về vi khuẩn thường gặp trong viêm tai giữa, lý tưởng nhất là dựa trên kết quả kháng sinh đồ cấy mù tai.
Thời gian điều trị tối thiểu là 8 ngày.
Nếu màng nhĩ không thủng, có thể dùng thuốc nhỏ tai, không nên bơm rửa.
Nếu màng nhĩ thủng có thể nhỏ tai trong 3 đến 4 ngày đầu.
Loại không độc cho tai để ngăn chặn sự hình thành các bưng mủ, làm bít dẫn lưu, sau đó rửa bằng nước muối sinh lý hay nước oxy già.
Ngoài ra có thể thông vòi, bơm thuốc vòi nhĩ.
Một số trường hợp viêm tai nhưng điều trị kháng sinh không hiệu quả, phải trích rạch màng nhĩ, đặt ống thông nhĩ hay nạo VA.
Được thực hiện nếu viêm tai giữa kèm với dấu hiệu viêm đường hô hấp trên do tắc nghẽn bởi VA phì đại.
Nếu bệnh nhân có triệu chứng của đe dọa biến chứng và điều trị nội khoa tối ưu không mang lại kết quả khả quan.
Có thể cần đến phẫu thuật hòm nhĩ, khoét xương chũm.
Cần phát hiện bệnh sớm để giải quyết các ổ viêm vùng mũi họng như nạo va.
Điều trị viêm xoang mũi, loại bỏ các bít tắc ở vòm, làm thông vòi nhĩ bằng nghiệm pháp Valsalva.
Bệnh nhân bịt chặt hai lỗ mũi, phồng má thổi một hơi mạnh nhưng phải ngậm miệng lại để hơi không thoát ra.
Nếu không nghe thấy tiếng hơi qua vòi đập vào màng nhĩ là nghiệm pháp âm tính do vòi nhĩ bị tắc.
Lưu ý trong các trường hợp viêm động nhầy mũ ở vùng mũi họng, xoang, vòm.
Thì không nên thổi hơi mà để bệnh nhân bịt mũi, ngậm miệng, nuốt nước bọt.
Cải thiện điều kiện vệ sinh, môi trường nhà ở sạch sẽ, không nên bơi lội khi tai có dấu hiệu đau.
Tránh khói thuốc lá và giữ tay luôn khô sạch là những biện pháp phòng ngừa tốt.